Ngành chức năng các tỉnh Lâm Đồng, Bình Phước và Đồng Nai vừa họp bàn thống nhất chủ trương sẽ cấp phép khai thác cát trở lại trên sông Đồng Nai.
Nguyên nhân cấp phép trở lại là để bảo đảm nguồn cung, ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép.
Cùng với việc cho phép khai thác cát trở lại, ba địa phương này cũng thống nhất việc siết chặt các biện pháp quản lý.
Theo đó, ở mỗi vị trí khai thác, doanh nghiệp chỉ được sử dụng tối đa hai phương tiện khai thác theo công suất đã đăng ký.
Phương tiện này được gắn thiết bị định vị, camera hành trình để giám sát.
Doanh nghiệp chỉ được khai thác cát là từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày, cấm tuyệt đối khai thác cát vào ban đêm.
Ngoài ra hàng tháng doanh nghiệp phải khai báo sản lượng khai thác để tính thuế tài nguyên khoáng sản.
Điều này nhằm tránh thất thu thuế bởi các doanh nghiệp thường thống kê số lượng khai thác thấp hơn so với thực tế.
Nếu doanh nghiệp nào vi phạm những quy định trên, ngành chức năng sẽ thu hồi giấy phép khai thác cát.
Trường hợp khai thác cát gây sạt lở bờ sông, doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm khắc phục bồi thường thiệt hại.